Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, trong những ngày cuối năm bận rộn, thay vì những hối hả nhộn nhịp đón Tết cận kề.
Thì không khí tang thương đang bao trùm khắp con đường Nguyễn Hữu Thọ, thành phố Bà Rịa.
Ai nấy đều bàng hoàng trước sự việc Tống Thị Tùng Linh, 21 tuổi, ngụ phường Phước Nguyên.
Mua chất độc cyanur về đầu độc cha ruột khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó đắp xi măng lên rồi gây cháy nhà để tạo hiện trường giả.
Ông Tống Hồng Điệp, sinh năm 1968, cha ruột của Linh, là nạn nhân trong vụ án đau lòng này.
Theo lời khai ban đầu, do mâu thuẫn và bị cha ruột la mắng, Linh nảy sinh ý định kết liễu cha của mình.
Dẫn nguồn tin trên báo Tuổi Trẻ đăng ngày 21 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bắt tạm giam Tống Thị Tùng Linh, sinh năm 2001, để làm rõ hành vi đoạt mạng cha đẻ.
Trước đó vào khuya ngày 19 tháng 1, căn nhà là nơi sinh sống của Tống Thị Tùng Linh.
Và ông Tống Hồng Điệp, cha đẻ Linh, ở đường Nguyễn Hữu Thọ, phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa bị cháy một phần.
Bài viết thông tin về việc Linh khai báo với cơ quan công an rằng vào thời điểm trên.
Khi đang ngủ trong nhà thì một thanh niên đột nhập vào nhà rồi túm giật tóc Linh.
Người này nói với Linh, tao đã kết liễu ba mày rồi, ân oán đã xong, bây giờ tao đốt nhà mày.
Rồi Linh bị người thanh niên này day tóc đập đầu xuống nền nhà nên bất tỉnh.
Khi tỉnh dậy thấy nhà bị cháy nên Linh chạy qua báo ông nội và mọi người đến cùng dập lửa.
Thế nhưng, quá trình khám nghiệm hiện trường vụ cháy nhà, công an phát hiện một thi thể nằm dưới hố nhỏ được che phủ bằng xi măng.
Thi thể này được xác định.
Là ông Tống Hồng Điệp.
Linh khai nhận chính mình đã đầu độc cha bằng chất cyanua mua từ thành phố Hồ Chí Minh ngày 18 tháng 1.
Sau khi cha mất, Linh dùng băng keo trói lại rồi làm một hố nhỏ để xuống, dùng xi măng xây che lại.
Sau đó tự đốt nhà rồi báo tin giả, bịa đặt như đã nói ở trên.
Trong bài viết với tiêu đề "Lý do gì khiến nữ sinh 21 tuổi đầu độc cha tạo hiện trường giả" của báo Người Lao động.
Theo một điều tra viên.
Quá trình lấy lời khai, Linh khá tỉnh táo, trả lời rõ ràng rành mạch các câu hỏi của điều tra viên.
Trước khi thừa nhận hành vi phạm tội, Linh khai báo bất nhất, nhiều điểm nghi vấn.
Sau quá trình đấu tranh, Linh đã khai nhận hành vi mất nhân tính mình gây ra.
Cơ quan điều tra sau đó đã thu giữ ba chai nước tại nơi phát hiện nạn nhân.
Và một số cục tinh thể màu trắng, nghi là chất độc cyanua.
Ở thùng rác trước nhà nạn nhân cũng là nơi Linh sinh sống.
Bài viết cho hay, Linh khai.
Lý do dẫn đến việc đầu độc cha ruột tử vong.
Là vì bị cha thường xuyên chửi mắng, đối xử không tốt với mẹ Linh và Linh.
Chịu không nổi, mẹ Linh đã bỏ sang nhà người thân ở.
Còn Linh ở với ông Điệp.
Thời gian gần đây, mâu thuẫn giữa hai cha con càng nghiêm trọng, thường xuyên cãi nhau.
Mâu thuẫn kéo dài khiến Linh nảy sinh ý định đoạt mạng cha.
Linh khai đã mua chất độc cyanur tại chợ Kim Biên, tp Hồ Chí Minh.
Lúc đầu, Linh chỉ mua một ít, nhưng chợ không bán lẻ.
Nên Linh đã mua luôn 1 kg với giá 500.000 đồng.
Theo đó, 12 giờ ngày 18 tháng 1, Linh bắt xe đến chợ Kim Biên, thành phố Hồ Chí Minh.
Mua 1 kg chất độc cyanur với giá 500.000 đồng.
Từ một người phụ nữ chưa rõ lai lịch, rồi bắt xe về lại ở thành phố Bà Rịa.
Khoảng 18 giờ cùng ngày, Linh mang theo túi đựng chất độc cyanur về nhà.
Biết cha thường uống nước để trong tủ lạnh.
Nên Linh hòa chất độc vào ba chai nước rồi để lại trong đó.
Một lúc sau, ông Điệp mở tủ lạnh.
Lấy nước uống thì bị nôn ói nên đi vào nhà vệ sinh và chốt cửa bên trong.
Khi không còn nghe thấy tiếng ông Điệp, nghĩ cha đã tử vong.
Linh mặc kệ và đi ngủ.
Sáng ngày 19 tháng 1, Linh mua cưa sắt để phá cửa nhà vệ sinh.
Sau đó kéo thi thể ông Điệp ra phía sau tường rào.
Rồi mua gạch xi măng về đắp lên thi thể.
Xây bịt kín nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Để tạo hiện trường giả nhằm qua mắt lực lượng điều tra.
Đêm ngày 19 tháng 1, Linh dùng xăng đốt nhà mình.
Rồi chạy qua nhà ông nội để nhờ giúp đỡ.
Tuy nhiên, hành vi tàn độc của Linh đã bị lực lượng chức năng phát hiện.
Sau đó, Linh cũng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Ghi nhận phía ngoài nhà của ông Điệp.
Phần gạch xi măng mà Linh mua về để thực hiện hành vi giấu xác của Trang vẫn còn.
Căn nhà cấp 4 hầu như đã bị ngọn lửa do Linh phóng hỏa thiêu rụi.
Bên trong cháy đen, nhiều đồ đạc bị hư hỏng.
Trong khi đó, phía sau nhà, phần gạch được xây để chôn xác ông Điệp vẫn còn.
Quần áo của nạn nhân cũng sót lại tại nền nhà.
Màn kịch gian xảo của nữ sinh viên hạ độc cha.
Không chỉ dã tâm sát hại bố ruột.
Linh còn kỳ công dựng lên màn kịch gian xảo.
Nhằm che mắt người thân và cơ quan điều tra.
Dẫn nguồn báo Doanh nghiệp và Tiếp thị.
Sau khi sát hại cha ruột, Linh nói với người thân rằng.
Ông Điệp đã lên xe 7 chỗ đi Hà Nội chơi với bạn.
Một tháng nữa mới về và dặn Linh ra khỏi cửa là cha cúp điện thoại để không ai liên lạc.
Loay hoay chuẩn bị đám tang cho anh trai ruột.
Chú Hồng, ngụ thành phố Bà Rịa cho biết.
Đến thời điểm này, chú vẫn không nghĩ rằng Linh lại chính là kẻ sát hại cha của mình.
Màn kịch mà đứa cháu gái tạo ra trước mặt mọi người.
Sau khi sát hại cha ruột.
Mỗi khi nhớ lại, ai nấy đều phải rùng mình.
Theo chú Hồng, sau khi cô Đê vợ ông Điệp lên thành phố Hồ Chí Minh.
Để chăm cháu ngoại song sinh của hai đứa con gái đầu.
Linh học online nên ở nhà cùng ông Điệp.
Ngày thường, ông Điệp đi làm hai ba chỗ, đến tối mới về nhà.
Không ngờ rằng trong quá trình sinh sống.
Chỉ vì ông Điệp nóng tính.
Hay la mắng Linh, khiến Linh căm phẫn.
Lên kế hoạch giết cha vô cùng tàn độc.
Chú Hồng kể lại.
Nó nhẫn tâm quá, cho nó hay uống trà xanh không độ.
Nó hành cha nó uống xong.
Rồi nó nhốt cho nó vào nhà vệ sinh.
Nó cưa cái ổ khóa nhà vệ sinh.
Rồi lôi cha nó ra ngoài để phi tang.
Nó cố tình kết liễu cha.
Chỉ còn 1-2 ngày nữa.
Là mẹ nó về rồi.
Thà nó lỡ thì khác.
Đây nó xây gạch để vùi chôn cha nó.
Phóng hỏa, dựng hiện trường giả.
Theo chú Hồng.
Sau khi phóng hỏa đốt nhà.
Linh chạy ra ngoài khóc lóc.
Còn điện thoại cho cô đệ mẹ ruột.
Để kể về nhà cháy.
Nó mở điện thoại gọi cho mẹ.
Nó nói cháy mẹ ơi, nhà cháy.
Mình tưởng thiệt, mình còn động viên nó đừng khóc.
Bà nội nó thấy nó an toàn lại mừng.
Mới đưa nó qua bến để nó ngủ.
Cha mẹ la mà giận quá.
Thì bỏ nhà đi thôi.
Chứ gì đâu mà tàn độc như vậy.
Chú Hồng bức xúc.
Để tránh sự nghi ngờ về việc ông Điệp.
Tự nhiên biến mất.
Linh đã vẽ ra một màn kịch.
Để nói với người thân.
Tuy nhiên, màn kịch này khá vụng về.
Khiến nhiều người nghi ngờ.
Sau đó công an đã mời Linh lên làm việc.
Buộc nữ sinh viên phải nhận toàn bộ hành vi.
Phạm tội sát hại cha ruột của mình.
Tự nó dàn cảnh.
Nói ông Điệp đi Hà Nội chơi với bạn.
Đi một tháng qua Tết mới về.
Mà ông Điệp có bao giờ đi xa đâu.
Nó nói vừa ra khỏi cửa.
Là cha con cúp điện thoại.
Không ai gọi được.
Mà số ông Điệp là số ống làm ăn.
Ông có bao giờ tắt điện thoại đâu.
Nó còn kể là có xe 7 chỗ màu đen.
Vừa chạy tới là cha con lên xe luôn.
Chú Hồng thuật lại màn kịch vụng về của Linh.
Tuy nhiên, nhận thấy có nhiều điểm nghi ngờ.
Ban đầu chú Hồng cũng như nhiều người nghĩ.
Linh lỡ tay làm lửa lan ra gây cháy nhà.
Vì sợ quá nên mới dựng câu chuyện nhà bị phóng hỏa.
Chứ không nghĩ là Linh lại ra tay sát hại cha của mình.
Đến khi công an điều tra.
Linh khai nhận.
Thi thể ông Điệp được tìm thấy.
Sau đống gạch, xi măng sau nhà.
Mọi người mới bàng hoàng kinh sợ.
Theo chú Hồng.
Linh bình thường ít nói, ăn nói nhỏ nhẹ.
Nhìn có vẻ hiền lành.
Lúc xảy ra hỏa hoạn.
Ai cũng lo sợ cho tính mạng của Linh.
Thấy Linh còn sống, tất cả mọi người đều vui mừng.
Ở nhà sống với ông Điệp.
Vì tính chất công việc.
Nhà hay dơ do nhỏ nước bẩn.
Ông Điệp thường bảo Linh lau nhà.
Cũng từ những chuyện lặt vặt.
Hai cha con cằn nhằn nhau.
Mà xảy ra sự việc như vậy.
Chú Hồng nói.
Nó lên chợ Kim Biên mua thuốc.
Rồi về pha.
Ống đi làm về.
Ông lấy nước trong tủ lạnh uống.
Rồi ói trong nhà vệ sinh.
Nó biết ống trong đó tử vong.
Mà bỏ đi ngủ.
Sau khi cha mất.
Nó tự quấn bao ni lông.
Cột hai tay hai chân.
Rồi nó chết xi măng lên.
Như xác ướp vậy.
Nó mua gạch nó xây.
Nó tính xây luôn.
Mà nó mệt quá.
Không làm gì nổi nữa.
Nên mới phóng hỏa đốt nhà.
Chú nghe mà nổi hết cả da gà.
Chú Hồng cũng thông tin thêm.
Về những mâu thuẫn trong lời kể của Linh.
Lúc phóng hỏa xong.
Linh còn nói dối với mọi người.
Bị một nam thanh niên đột nhập vào nhà.
Rồi nắm tóc kéo đầu Linh dậy.
Một tay con đeo giỏ sách.
Tên thanh niên kia chụp đầu con.
Quăng mà còn trúng vô giỏ sách.
Nhưng chú sờ đầu con có sưng đâu.
Chú lại nghi ngờ nó.
Cũng vì lời khai có quá nhiều mâu thuẫn.
Trước sau không như một.
Lộ nhiều sơ hở.
Nên trong quá trình đấu tranh.
Lực lượng chức năng đã buộc Linh khai nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị.
Mặc dù đã có những toan tính kỹ càng.
Màn kịnh vụng về của nữ sinh.
Sinh năm 2001.
Cũng không che giấu được tội ác tày trời.
Linh đã gây ra.
Chỉ vì những mâu thuẫn thường ngày không được giải tỏa.
Linh đã để phần con.
Lấn át phần người.
Và dẫn đến những hành vi vô nhân tính.
Không biết ngay lúc này.
Khi có thời gian suy nghĩ về những hành vi tàn độc của mình gây ra.
Linh có cảm thấy hối hận hay không?
Nhưng dù thế nào đi nữa.
Tương lai của một nữ sinh 21 tuổi.
Cũng đã đóng lại.
Sau những suy nghĩ sai lệch và hành vi.
Đoạt mạng cha rợn người.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất.
Về diễn biến điều tra.
Cũng như bản án dành cho kẻ thù ác.
Hãy chia sẻ và đăng ký kênh.
Nếu bạn quan tâm đến vụ án này.
Xin chào và hẹn gặp lại.